Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân, Tổng thống nước Cộng hòa Indonesia Joko Widodo và phu nhân.
Bắt đầu thăm cấp nhà nước Việt Nam từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 9 năm 2015.
Chuyến thăm cấp nhà nước Việt Nam của Tổng thống Indonesia Joko Widodo diễn ra trong bối cảnh.
Quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia có những bước tiến mới kể từ sau chuyến thăm chính thức Indonesia.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tháng 8 năm 2017 và là điểm nhấn quan trọng giúp định hướng hợp tác hai nước.
Trong giai đoạn mới, sau 5 năm thiết lập đối tác chiến lược.
Và chiều nay, lễ đón chính thức Tổng thống Cộng hòa Indonesia và phu nhân sẽ diễn ra tại Phủ Chủ tịch.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân.